Là Bùi Xuân Sơn, Vi Văn Lịch. Bị cáo Đoàn Tuấn Dương 24 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng. Lừa đảo chiếm đoạt số tiền gần 7 tỷ đồng bằng hình thức hợp đồng thuê xe ô tô tự lái.
Bị cáo là Trương Nhật Tiến, 38 tuổi, trú tại phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử lưu động về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Được biết, từ tháng 6 đến tháng 11 năm 2000.
Tiến đã dùng thủ đoạn lừa đảo hợp đồng thuê xe ô tô tự lái.
Nói là phục vụ cho khách hàng nhưng thực chất không hề sử dụng cho việc kinh doanh.
Tổng cộng Tiến đã lừa đảo được gần 20 công ty doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ du lịch trên địa bàn thành phố.
Với số tiền chiếm đoạt được gần xấp xỉ 7 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền chiếm đoạt được, Tiến lấy để tiêu xài cá nhân và dùng để đánh bạc.
Chỉ trong vòng 5 tháng, rất nhiều người trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã sập bẫy lừa đảo của bị cáo Tiến mà không hề hay biết.
Tại phiên tòa, xét thấy vụ án có nhiều bị hại và việc vắng mặt của những người này ảnh hưởng rất lớn đến xét xử hành vi phạm tội của bị cáo Tiến.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng quyết định đình chỉ phiên tòa và sẽ tiếp tục đưa ra xét xử trong một ngày gần nhất.
Chúng tôi sẽ cập nhật thông tin mới nhất đến khi phiên tòa tiếp tục.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông ngày 31 tháng 8 đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm án hình sự đối với bị cáo Trần Ngọc Linh.
Sinh năm 1988, trú tại xã Quảng Tân, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 20 h ngày 6 tháng 6 năm 2017, trong khi ngồi uống rượu tại chòi canh rẫy của ông Trịnh Đình Đại.
Thì giữa Linh và ông Đại xảy ra mâu thuẫn.
Ông Đại cầm chiếc bát sứ ném vào đầu của Linh khiến Linh bị thương.
Lúc này Linh lấy con dao quắm chém một nhát vào đầu của ông Đại gây chấn thương sọ não.
Sau đó Linh cầm máu vết thương và gọi người đưa ông Đại đi cấp cứu, nhưng ông Đại đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Tại phiên tòa, Trần Ngọc Linh đã khẩn khai báo và ăn năn hối cải về hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Ngọc Linh 12 năm tù giam về tội giết người.
Và phải bồi thường cho gia đình bị hại hơn 165 triệu đồng.
công an tp bảo lộc
Thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng cho biết đơn vị này vừa bắt giữ một đối tượng có lệnh truy nã toàn quốc lẩn trốn tại địa bàn.
Từ tin báo của quần chúng nhân dân về nghi vấn một đối tượng lạ mặt xuất hiện tại địa bàn.
Công an thành phố Bảo Lộc đã tiến hành xác minh và xác định đối tượng lạ mặt là kẻ đang có lệnh truy nã toàn quốc.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản nên đã tổ chức bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng bị bắt giữ khai tên là Nguyễn Bá Thắng, sinh năm 1900.
Trú tại xã An Mỹ, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Thắng khai nhận đang bị công an tp Hà Nội ra quyết định truy nã số 3 ngày 5 tháng 4 năm 2017.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau khi gây án, Thắng đã trốn vào xã Đại Lào, thành phố Bảo Lộc.
Tuy nhiên, hắn đã bị quần chúng nhân dân phát hiện báo cho cơ quan công an bắt giữ.
Hôm nay, Công an tỉnh Đắk Nông cho biết mới đây lực lượng chức năng huyện Đắk Min.
Đã phối hợp với quần chúng nhân.
Dân bắt giữ hai đối tượng nghiện ma túy chuyên trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát tại tuyến quốc lộ 14 thuộc xã Đắc Gằn, huyện Đắc Minh.
Thì đội cảnh sát giao thông số 1 nhận được tin của công an huyện Đắc Minh.
Báo người dân trên địa bàn vừa bị mất chiếc xe máy.
Ngay lập tức, các đồng chí trong tổ công tác đã triển khai chốt chặn.
Tại các đoạn đường có ngã rẽ để ngăn ngừa không cho đối tượng tẩu thoát.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, tôi là tổ trưởng đã bố trí lực lượng là đốt lỏng.
Đối tượng là có khả năng là chạy về hướng Buôn Ma Thuột.
Sau khoảng 15 phút thì chúng tôi phát hiện được hai thanh niên điều khiển phương tiện chạy với tốc độ cao.
Đặc điểm chiếc xe là có giống như cái xe nhân dân báo.
Chúng tôi đã ra tín hiệu dừng xe.
Nhưng hai đối tượng là không chấp hành.
Quay đầu bỏ chạy.
Tổ tuần tra chúng tôi truy đuổi.
Thì đến khoảng 12 giờ 30 phút thì lực lượng chúng tôi đã bắt được hai đối tượng.
Đang lẩn trốn trong rẫy cà phê của nhân dân.
Điều đáng nói là với tinh thần cảnh giác trong phòng chống tội phạm.
Người dân địa phương đã phối hợp cùng lực lượng chức năng vây bắt các đối tượng.
Và chỉ chưa đầy 30 phút sau khi nhận được tin báo, các đối tượng này đã bị bắt gọn.
Lúc đó thì nhận được tin báo là có.
Hai đối tượng là một người mặc áo màu cam với một người ốm cao.
Mà rất là trong trạng thái nghi vấn là có chất gây nghiện.
Nên là anh em đi nhận dạng.
Có phát hiện hai đối tượng mồ hôi mồ kê vễ vã.
Nên là hai anh em, mấy anh em chia hô nhau là chặn, là yêu cầu dừng lại.
Và gọi cơ quan lực lượng công an xã đến là để làm việc.
Để nhận dạng xem nếu đúng thì tất cả mọi người anh em giữ lại hết.
Không cho di chuyển khỏi vị trí.
An, hai đối tượng khai tên Trần Minh Tân.
Trú tại xã Kim Mỹ, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Và Trần Khánh Hào, chú tại thị trấn Đắc Minh, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Đã khai nhận.
Ngày 23 tháng 8, khi thấy chiếc xe máy đang dựng ở bên đường.
Hai đối tượng đã bố trí để Hào đứng cảnh giới, Tân vào trộm xe.
Rồi cả hai chở nhau về tỉnh Đắk Lắc tiêu thụ.
Thì bị lực lượng chức năng và người dân phối hợp bắt giữ cùng tăng vật.
Công an huyện Đắc Minh đang tiếp tục điều tra, xử lý theo thẩm quyền.
Việc làm của người dân chung tay cùng lực lượng công an.
Tham gia truy bắt hai đối tượng nghiện ma túy trộm cắp xe máy.
Thể hiện sự vào cuộc quyết liệt của người dân.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Điều tra bổ sung vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư Khải Thái.
Có địa chỉ tại phòng 3 tầng 18 19, tòa nhà Tramvit, số 117 đường Trần Duy Hưng.
Phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Tầng 11 tòa nhà Brachem số 562 Nguyễn Văn Cừ, phường Ngọc Thụy, quận Long Biên, Hà Nội.
Tầng 18 tòa nhà Lotte, số 54 phố Liễu Giai, phường Cống Vị, quận Ba Đình, Hà Nội.
Để phục vụ yêu cầu điều tra bổ sung, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an thông báo.
Nếu ai là người bị hại trong vụ án chưa được ghi lời khai.
Đề nghị đến trình báo với phòng 7 Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Tại số 497 đường Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Nam, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
số điện thoại liên hệ chín trăm sáu mươi tám sáu mươi tám năm mươi tám tám mươi ba
Tiếp theo bản tin là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Của công an huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình đối với đối tượng Vũ Thị Vinh.
Sinh năm 1952, hộ khẩu thường trú tại thôn Phương Đình, xã Ninh Sơn, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Về tội vô ý làm chết người do vi phạm quy tắc nghề nghiệp hoặc quy tắc hành chính.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm trên trước mép trái.
Bên cạnh đó, chúng tôi còn nhận được quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình.
Đối với hai đối tượng phạm hai tội danh khác nhau.
Đối tượng Đỗ Mạnh Cường sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại khu phố 8, phường Bắc Sơn.
Thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa, bị truy nã về tội giết người.
Và đối tượng Mai Thị Dung sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại xã Nga Thành, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Bị truy nã về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
hãy báo ngay theo số máy đường dây nóng của cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc 0946 314 429 hoặc công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Phần cuối của bản tin là thông tin về dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày.
1 tháng 9. Mở đầu là tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 8.
Vào hồi 7 giờ ngày 1 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng
Độ Vĩ Bắc, 118,3 độ Kinh Đông, cách Hồng Kông, Trung Quốc khoảng 550 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão sẽ di chuyển chậm theo hướng Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh lên.
Đến 7 giờ ngày 2 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách Hồng Kông, Trung Quốc khoảng 370 km về phía đông đông nam.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão sẽ tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 10 km.
Và đến 7 giờ ngày 3 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 22,2 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông trên vùng biển phía đông nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
trong bốn mươi tám bảy mươi hai giờ tiếp theo báo sẽ di chuyển theo hướng tây bắc mỗi giờ đi được mười km
Tục di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được 10 km.
Quay trở lại với thời tiết trong nước, các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Thời tiết khá ổn định, bầu trời không còn nhiều mây như những ngày cuối tháng 8.
Ban ngày có nắng, mưa chỉ xảy ra cục bộ về đêm với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Nhiệt độ từ 23 đến 33 độ.
Các tỉnh ở phía đông dãy Hoàng Liên Sơn, mây thay đổi, ngày nắng.
Chiều tối và đêm có mưa vài nơi, mưa chỉ mang tính chất địa phương nên nhìn chung.
Thời tiết khá thuận lợi cho các hoạt động lưu thông cũng như là vui chơi giải trí ngoài trời trong kỳ nghỉ lễ.
Nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, thời tiết phổ biến ít mưa.
Có chăng chỉ là những cơn mưa rào xảy ra trong thời đoạn ngắn ở một vài khu vực.
Ban ngày trời có nắng từ sáng đến chiều muộn, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4.
Mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối có mưa vài nơi, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ phổ biến giao động từ 25 đến 35 độ.
Thời tiết nhìn chung là khá thuận lợi cho các hoạt động du lịch của người dân.
Khu vực Tây Nguyên, dự báo trong khoảng 3 ngày tới, do gió mùa Tây Nam hoạt động yếu nên ban ngày trời có nắng.
Những cơn mưa cũng có khả năng xuất hiện nhưng chỉ xảy ra ở khoảng.
1/2 diện tích khu vực và mưa cũng nhanh kết thúc, nên thời tiết không cản trở đáng kể cho các hoạt động ngoài trời.
Nhiệt độ từ 21 đến 32 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, ban trưa trời nắng, xen giữa vào đó là những khoảng nhiều mây.
Đến chiều tối, với quá trình tích ẩm do đới gió mùa Tây Nam mang lại, nên mưa rào và rông sẽ lặp lại.
Tập trung chủ yếu tại các tỉnh ven biển, song sẽ lan dần đến các nơi khác trên khu vực.
Nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Bản tin 113 online cập nhật hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.